Liên quan đến video clip chủ quán bắt khách quỳ xin lỗi gây bức xúc trên mạng xã hội.
Sau khi vào cuộc điều tra xác minh vụ việc.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an thành phố Bắc Ninh cho biết đơn vị đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Thiện là chủ quán nháng nướng Hiển Thiện.
Có địa chỉ tại đường Nguyễn Đăng Đạo, phường Đại Phúc, thành phố Bắc Ninh để điều tra về tội làm nhục người khác.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Văn Thiện đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Công an tp Bắc Ninh đang lấy lời khai của những người có liên quan để điều tra, làm rõ và xử lý nghiêm theo quy định.
Trước đó vào tối ngày 18 tháng 8, trên mạng xã hội đã lan truyền clip tại một quán ăn ở thành phố Bắc Ninh.
Trong đó có một người đàn ông ngồi trên ghế liên tục chửi bới cô gái.
Theo nội dung đoạn clip, nguyên nhân sự việc là do cô gái này đi ăn tại quán và thấy có sán trong đĩa lòng.
Cho nên đã viết phản ánh sự việc lên Facebook.
Người đàn ông đã có hành vi đe dọa chửi bới cô gái trong clip chính là Nguyễn Văn Thiện.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, công an thành phố đã lập đoàn kiểm tra liên ngành để kiểm tra an toàn thực phẩm.
Và công tác phòng chống dịch COVID-19 tại quán nháng nướng.
Trong khi đang làm nhiệm vụ tại chốt kiểm dịch phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Công an huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng đã kịp thời phát hiện và lập biên bản tạm giữ 75.000 khẩu trang không rõ nguồn gốc.
Đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ.
Cụ thể vào hồi 1 giờ ngày hôm nay, Công an huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Trong khi làm nhiệm vụ tại chốt kiểm dịch đã phát hiện tạm giữ xe tải biển kiểm soát 15C.
Do lái xe Trần Quốc Toản sinh năm 1995, trú tại huyện Vĩnh Bảo điều khiển.
Vận chuyển 30 thùng khẩu trang y tế tương đương 75 chiếc khẩu trang.
Và cùng nhiều vỏ hộp có nhãn hiệu Hoàng Dũng dùng để đóng gói khẩu trang.
Tiến hành kiểm tra và lấy lời khai của chủ lô hàng là Phạm Văn Thắng.
Sinh năm 1989, trú tại huyện Vĩnh Bảo.
Số khẩu trang trên được Thắng mua của công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất.
Và Thương mại Hoàng Dũng GB có địa chỉ tại thị trấn Gia Bình, huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh.
Nhưng không có hóa đơn chứng tử hợp lệ, không có cấp phép chất lượng sản phẩm.
Và hiện công an huyện Vĩnh Bảo đã tiến hành tạm giữ phương tiện.
Và số hàng hóa trên để xác minh làm rõ theo quy định của pháp luật.
Đang có những diễn biến phức tạp và để tránh những nguy cơ lây nhiễm ra diện rộng.
Cho chính cán bộ.
Chiến sĩ trong toàn lực lượng cũng như là ra cộng đồng.
Công an tỉnh Hải Dương đã và đang đẩy mạnh công tác phòng chống dịch bệnh.
Tại tất cả các đơn vị trong lực lượng.
Thời gian này, tất cả các buổi trong ngày, bộ phận y tế thường xuyên phải túc trực.
Tại cổng trụ sở tiến hành làm nhiệm vụ phòng chống dịch.
Tất cả các cá nhân tổ chức đến liên hệ công tác và cán bộ chiến sĩ đến làm việc.
Đều được kiểm tra y tế, có nhật ký theo dõi.
Bên cạnh đó, tất cả các đơn vị hàng ngày đều phải khai báo tình trạng sức khỏe.
Lịch trình đi lại, đặc biệt là những nơi có dịch.
Tất cả các đơn vị là chúng tôi đều hướng dẫn để phát hiện ra người nghi nhiễm Covid 19 như thế nào.
Khi mà các đơn vị báo cáo có người nghi nhiễm Covid 19, chúng tôi sẽ triển khai tổ cứu thương.
Gồm có các bác sĩ, nhân viên y tế và lái xe mặc đầy đủ trong bộ phòng dịch.
Trang bị đầy đủ vật tư y tế cũng như là thuốc men để đến trực tiếp các đơn vị đấy.
Sau đó khi đến thì chúng tôi sẽ điều tra dịch tễ.
Đồng thời chúng tôi sẽ phun khử khuẩn Cloramin B toàn bộ khu vực làm việc.
Cũng như là xung quanh có liên quan đến cán bộ chiến sĩ đó.
Tất cả các chốt phòng dịch, lực lượng công an và các thành viên trong chốt.
Đều được trang bị đầy đủ các dụng cụ, thiết bị y tế cần thiết để làm nhiệm vụ.
Sẵn sàng xử lý các tình huống khi phát hiện có dấu hiệu liên quan đến nhiễm covid mười chín.
Những nơi cách ly, những nơi làm việc của các cán bộ chiến sĩ tham gia tại vùng dịch.
Đều được triển khai bố trí hợp lý, đảm bảo yêu cầu trong công tác phòng dịch để mỗi cán bộ chiến sĩ yên tâm khi làm nhiệm vụ.
để mỗi can bộ chiến sĩ yên tâm khi làm nhiệm vụ
Đã chuẩn bị các cái khu cách ly đảm bảo là khoảng độ hơn 1.000 cán bộ chiến sĩ có thể là sau khi làm nhiệm vụ.
Ở các chốt rồi đi truy vết các đối tượng từ F1 trở đi.
Thì trở về đó để ăn nghỉ tập trung ở đó.
Tính đến thời điểm này, đã xuất hiện một số trường hợp người thân.
Và cán bộ chiến sĩ nhiễm và nghi nhiễm virus sars cov hai trong cộng đồng.
Để tránh trường hợp nguy cơ lây nhiễm ra diện rộng cho chính cán bộ chiến sĩ.
Trong toàn lực lượng và ra cộng đồng, Công an tỉnh Hải Dương đã và đang đẩy mạnh công tác phòng chống dịch.
Tại tất cả các đơn vị trong lực lượng.
Thưa quý vị, theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh chịu ảnh hưởng trực tiếp từ cơn bão số 4.
Mưa lớn, lũ, lũ quét, sạt lở đất cho đến nay đã làm 7 người chết và 4 người bị thương.
Về tài sản, đã có 1.004 nhà ở bị hư hỏng hoặc phải di rời khẩn cấp.
Hơn 2.000 hecta lúa hoa màu bị thiệt hại và hơn 960 con da cầm gia súc đã bị cuốn trôi.
Một số tuyến đường tỉnh, liên xã bị sạt lở đất đá.
Với tổng khối lượng khoảng 67.458 mét khối, tổng thiệt hại ước tính khoảng 45,3 tỷ đồng.
Trước những diễn biến phức tạp của tình hình mưa lũ, vào ngày hôm nay.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó với sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đã ban hành công điện gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh Lào Cai, Yên Bái, Phú Thọ, Vĩnh Phúc và thành phố Hà Nội.
Cụ thể, để chủ động ứng phó với mưa lũ, đặc biệt là lũ cao trên sông Thao.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu Ban chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các địa phương tập trung chỉ đạo việc theo dõi chặt chẽ tình hình mưa lũ.
Để thông báo hướng dẫn kịp thời cho các cấp chính quyền và nhân dân.
Chủ động các giải pháp phòng tránh lũ, lũ quét, sạt lở đất.
Tổ chức lực lượng và nghiêm túc thực hiện việc tuần tra canh gác bảo vệ đê điều theo đúng quy định.
Kiểm tra giả soát và triển khai trên thực tế phương án bảo vệ các trọng điểm đê điều sung yếu.
Theo phương châm 4 tại chỗ, tập trung xử lý rứt điểm các sự cố đê điều đã xảy ra.
Hiện nay trên tuyến đê sông Thao, tỉnh Phú Thọ đã xuất hiện một số sự cố do mưa lũ.
Các tỉnh thành phố nêu trên cần kiểm tra, giả soát, triển khai phương án đảm bảo an toàn dân cư.
Các hoạt động kinh tế xã hội ở ven sông, bãi sông và các khu vực có nguy cơ bị ngập lụt sạt lở.
Sẵn sàng tổ chức di rời, sơ tán người dân ở những khu vực nguy hiểm đến nơi an toàn.
Tăng cường kiểm tra, giả soát, sẵn sàng phương án đảm bảo an toàn các hồ chứa và hạ du.
Đặc biệt là các hồ chứa thủy điện nhỏ, hồ thủy lợi sung yếu.
Cùng với đó, các tỉnh thành phố có liên quan cần tổ chức trực ban nghiêm túc.
Thường xuyên tổng hợp báo cáo tình hình diễn biến thiên tai, thiệt hại về Ban chỉ đạo Trung ương.
Và phòng chống thiên tai thông qua văn phòng thường trực để tổng hợp báo cáo.
Tiếp sau đây mời quý vị cùng đến với trường quay phía Nam cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác.
Trong bản tin Nhịp sống 24 trên 7.
Kính thưa quý vị, liên quan đến vụ cưỡng chế đất do Ủy ban Nhân dân.
Huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang tổ chức thực hiện vào ngày 13 tháng 8 vừa qua.
Mà truyền hình Công an Nhân dân đã phản ánh.
Và sau gần một tuần thì Ủy ban Nhân dân huyện đã có thông cáo gửi các cơ quan báo chí.
Và các đơn vị liên quan.
Chúng tôi xin lược qua thông cáo báo chí số 749 TCUBNG.
Theo đó, 9 năm qua, Ủy ban Nhân dân huyện Phú Quốc đã từng 3 lần tổ chức thực hiện cưỡng chế.
Từ khi có quyết định thu hồi đất và quyết định bồi thường hỗ trợ tái định cư.
Khi nhà nước thu hồi đất đối với gia đình bà Lưu Thị Lúa.
Trú tại ấp Đường Bào, xã Dương Tơ, huyện Phú Quốc.
Lần thứ nhất vào ngày 9 tháng 12 năm 2016, lần thứ hai vào ngày 28 tháng 3 năm 2019.
Và lần thứ ba là ngày 13 tháng 8 năm 2019.
Theo quyết định cưỡng chế thu hồi đất số 3039 ngày 27 tháng 5 năm hai nghìn.
Thời gian thực hiện việc cưỡng chế được tính từ ngày 27 tháng 5 tới ngày 31 tháng 7 năm 2020.
Trong những lần Ủy ban nhân dân huyện Phú Quốc ra quyết định cưỡng chế thu hồi đất.
Để giao cho doanh nghiệp triển khai dự án khu du lịch ven biển Bắc Bãi Trường.
Thì gia đình bà Lúa đã không đồng tình với việc thu hồi diện tích hơn 12.500 m hai.
Mà không bồi thường cho gia đình bà.
Từ đó gia đình bà Lúa đã không nhận tiền bồi thường hỗ trợ đối với phần diện tích hơn 10.500 m hai.
Trong tổng số hai thửa đất hơn 23.000 m hai đã được cấp sổ đỏ.
Trước đó, Ủy ban nhân dân huyện đã có phương án bồi thường hỗ trợ.
Còn ba nền đất tái định cư thì gia đình bà đã bốc thăm.
Ủy ban nhân dân huyện Phú Quốc, Ủy ban nhân dân xã Dương Tơ và các ban ngành đoàn thể.
Đã nhiều lần vận động thuyết phục nhưng chưa nhận được sự thống nhất của gia đình bà Lúa.
Trở lại vụ cưỡng chế mà phóng viên ghi nhận tại hiện trường ngày 13 tháng 8 năm 2020 vừa qua.
Gia đình bà Lúa đã không đồng tình bằng cách dựng lều trên vỉa hè trước khu đất để đòi quyền lợi.
Quá trình thực hiện đã xảy ra xô xát với lực lượng chức năng và 5 người đã bị tạm giữ để điều tra.
Tài sản và vật dụng liên quan đến cưỡng chế đã được chính quyền bàn giao cho gia đình theo đúng quy định.
Xuyên suốt vụ khiếu nại phức tạp kéo dài nhiều năm qua, gia đình bà Lúa khẳng định.
Ba đời nhà bà đã sinh sống và canh tác có thành quả lao động trên đất.
Đồng thời ủng hộ chính sách phát triển kinh tế của nhà nước của tỉnh Kiên Giang và huyện Phú Quốc.
Nhưng khi phát triển dự án thì phải bồi thường cho gia đình thỏa đáng.
Hài hòa giữa lợi ích của người dân doanh nghiệp và sự phát triển của địa phương.
Đây cũng là điều mà nhiều người dân khác có đất bị thu hồi để doanh nghiệp triển khai các dự án mong muốn.
Chúng tôi đã đặt lịch ghi hình phỏng vấn với lãnh đạo Ủy ban Nhân dân huyện Phú Quốc để làm rõ.
Những vấn đề mà dư luận quan tâm trong công tác đền bù hỗ trợ người dân.
Để triển khai dự án khu du lịch ven biển Bắc Bãi Trường.
Và sẽ tiếp tục thông tin khách quan về vụ việc trong các bản tin thời sự sau.
Kính thưa quý vị, nhằm không bỏ sót các trường hợp nguy cơ, đồng thời phát hiện sớm nguồn lây.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm vừa có công văn gửi 24 trung tâm y tế quận huyện.
Để hướng dẫn triển khai giám sát y tế đối với người đến từ các tỉnh thành phố.
Đang có trường hợp nhiễm Covid-19 hoặc đang thực hiện giãn cách xã hội như Hà Nội, Hải Dương, Bắc Giang, Quảng Nam, Quảng Trị.
Theo công văn hướng dẫn của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm, 24 trung tâm y tế quận huyện.
Sẽ triển khai giám sát tại cơ sở theo 4 nhóm nguy cơ.
Nhóm 1, tiếp xúc gần với bệnh nhân COVID-19.
Thực hiện khai báo tại khu cách ly của quận huyện, áp dụng cách ly tập trung, cách ly cấp 3.
Tại khu cách ly quận huyện hoặc thành phố và lấy mẫu xét nghiệm theo quy định.
Nhóm 2 là các trường hợp từ khu vực đang thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 trên CTTG thì thực hiện khai báo tại khu cách ly của quận huyện.
Áp dụng cách ly tập trung, cách ly cấp 3 tại khu cách ly quận, huyện hoặc thành phố.
Và lấy mẫu xét nghiệm theo quy định.
Nhóm 3 là trường hợp từng đến các địa điểm được Bộ Y tế thông báo.
Thì thực hiện khai báo tại trạm y tế, cách ly tại nhà, cách ly cấp 2.
Lấy mẫu xét nghiệm khi có triệu chứng nghi ngờ.
Nhóm 4 là những người không thuộc ba nhóm trên thì thực hiện khai báo trên ứng dụng.
Tờ khai y tế.vn và tự theo dõi sức khỏe theo hướng dẫn của y tế.
Lấy mẫu xét nghiệm khi có triệu chứng nghi ngờ.
Thời gian áp dụng các hình thức giám sát này là 14 ngày, tính từ ngày đến Thành phố Hồ Chí Minh.
Các tỉnh, thành phố thực hiện giám sát sẽ được cập nhật tùy theo diễn biến của dịch.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm sẽ cập nhật thường xuyên danh sách các địa phương.
Có trường hợp bệnh COVID-19 trong cộng đồng.
Các khu vực phải thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16, các địa điểm được Bộ Y tế công bố.
Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19, Sở Y tế Tp Hcm cho biết sẽ tổ chức khám chữa bệnh.
Tại nhà cho người cao tuổi, người có bệnh nền nhằm hạn chế lây nhiễm.
Và công khai danh sách các bệnh viện khám tại nhà.
Sở Y tế tp hcm cho biết ngoài việc tiếp tục duy trì.
Biện pháp đảm bảo an toàn phòng chống dịch Covid 19 theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Sở Y tế đã hạn chế tối đa sự lây nhiễm tại cơ sở y tế cũng như bảo vệ nhân viên y tế.
Thì các cơ sở khám chữa bệnh sẽ tập huấn cập nhật kiến thức chẩn đoán.
Điều trị dịch bệnh covid mười chín theo hướng dẫn mới của Bộ Y tế.
Huy động các y bác sĩ giỏi để điều trị cho các ca nhiễm, không để xảy ra tử vong.
Không để lây nhiễm chéo cho cán bộ y tế, đồng thời tổ chức khám chữa bệnh.
Tại nhà cho người cao tuổi nhằm hạn chế nguy cơ lây nhiễm bệnh.
Và công khai danh sách các bệnh viện khám tại nhà.
Trước đó vào ngày 1 tháng 4, Sở Y tế tp hcm có công văn khẩn gửi đến các cơ sở y tế.
Trên địa bàn tp hcm triển khai khám chữa bệnh tại nhà cho người cao tuổi.
Trong thời gian diễn ra dịch bệnh covid mười chín.
Đối tượng được áp dụng là người bệnh từ 60 tuổi trở lên mắc các bệnh thông thường.
Bệnh lý mãn tính ổn định có thể được khám và cấp phát thuốc tại nhà.
Đối với người cao tuổi mắc bệnh mãn tính như tiểu đường, cao huyết áp.
Tim mạch đang theo dõi và điều trị định kỳ. Nếu số lượng người bệnh đông.
Người bệnh ở xa, thủ trưởng đơn vị phân công bác sĩ bệnh viện để thăm khám.
Trao đổi trực tiếp qua điện thoại cùng người bệnh.
Sau khi bị rắn hổ mang chúa cắn thì người đàn ông 38 tuổi ở Tây Ninh đã cầm luôn con rắn.
Nặng 4,6 kg, dài 2,5 m đến tận bệnh viện để cấp cứu.
Bệnh nhân sau đó được bệnh viện địa phương chuyển lên bệnh viện Chợ Rẫy để điều trị.
Theo người nhà bệnh nhân, trong lúc đi làm thì thấy con rắn hổ mang chúa to nên đã quay lại bắt.
Tuy nhiên khi đang bắt thì bị rắn cắn vào đùi bên phải.
Người này liền dùng tay túm cổ con rắn.
Nó là em tôi nó ở bên sau trại gà, sau lưng trại gà ở bên Khe Đoan á.
Thì nó đi các nhà nó ở bển.
Tôi ở bên đây, nhà tôi ở bên.
Đây tôi làm mà tôi đi cộng mũ cao su của tôi.
Nghe anh em tôi thì rắn cắn bỏ rồi chạy xuống.
Người ta cho hai.
Con nó thấy rắn hổ mang.
Nói rắn hổ rừng ba ơi chạy.
Ba nó cũng thấy khổ quá.
Thấy đáng tiếc quá.
Nó bán cũng chắc nhiều tiền rồi nó.
Khổ quá thì thấy chắc bán cũng nghĩ chắc 2-3 triệu gì đó.
Thì nó bắt thôi chứ mình cũng không thấy nó bắt.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tây Ninh.
Sau khi được cấp cứu.
Nẹp cố định chân.
Bệnh nhân cùng con rắn được chuyển lên bệnh viện Chợ Rẫy.
Trên đường di chuyển thì con rắn đã chết.
Bệnh nhân nhập viện Bệnh viện Chợ Rẫy vào trưa hôm qua, ngày 19 tháng 8.
Trong tình trạng liệt hoàn toàn các cơ tứ chi, cơ hô hấp.
Mất phản xạ ánh sáng, đồng tử giãn.
Các bác sĩ đã nhanh chóng gắn máy thở.
Truyền 10 lọ huyết thanh kháng nọc rắn đặc hiệu.
Đến tối cùng ngày.
Bệnh nhân được sử dụng thêm 5 lọ huyết thanh kháng nọc rắn đặc hiệu.
Lúc này sức cơ bệnh nhân khôi phục, mở mắt to.
Giống như bệnh nhân chúng ta hiện tại thì cái vấn đề về liệt cơ và liệt cơ hô hấp đã được giải quyết rồi.
Nhưng trong thời điểm từ 24 tới 48 giờ sau thì cái nọc độc rắn hổ chúa vẫn có thể tấn công vào cơ tim.
Gây tổn thương hủy hoại cơ tim và gây bệnh nhân có thể tử vong trong tình trạng suy tim cấp.
Vì vậy hiện tại bây giờ bệnh nhân vẫn được phải theo dõi sát sao trong khu vực hồi sức tích cực.
Về các vấn đề về biến chứng về tim mạch.
Bên cạnh đó thì bởi vì cái lượng nọc và tiêm vào cái mô tại chỗ, tại cái vết cắn thì rất là nhiều.
Nên nó sẽ làm một cái tình trạng là viêm mô tế bào tiến triển, sưng phù và hoại tử, hủy hoại các cơ rất là nhanh.
Thì đó là những cái biến chứng mà mình cần phải theo dõi.
Và bất cứ một cái biến chứng nào mà nếu mình không khống chế được.
Đều có thể dẫn đến cái nguyên nhân tử vong cho bệnh nhân được.
Được biết đến sáng ngày 20 tháng 8, bệnh nhân đã tỉnh.
Có thể làm theo y lệnh của bác sĩ.
Ngừng máy thở, tạm thời qua cơn nguy kịch.
Đây là mùa mưa thuận lợi cho rắn độc sinh sôi.
Vì vậy, các bác sĩ khuyến cáo người dân cần chú ý biện pháp bảo vệ để phòng ngừa rắn cắn.